Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Ngãi vừa có buổi tiếp xúc cử tri tại xã Bình Chánh, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Để thông báo về kết quả của kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Bình Chánh là xã ven biển có nghề câu mực truyền thống của huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Toàn xã có hơn 120 tàu, trong đó có 22 tàu dài hơn 24 mét, công suất từ 380 đến 1.300 cv.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri kiến nghị, hiện nay hầu hết tàu câu mực ở địa phương không tiếp cận được chính sách hỗ trợ.
Theo quyết định số 48 của Chính phủ, bởi thời gian câu mực thường từ 2 tháng trở lên.
Trong khi quy định chỉ áp dụng với các chuyến đánh bắt xa bờ kéo dài 15 ngày và không quá 4 lần một năm.
Bên cạnh đó, quy định về báo cáo hải trình theo thông tư số 21 của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2019.
Họ có thể áp dụng với tàu câu mực, buộc phải ra vào cảng cá chỉ định là tịnh kỳ.
Do kích thước tàu lớn, càng nhỏ, ra vào khó khăn dễ đâm đụng.
Cử tri xã Bình Chánh cũng kiến nghị chủ đầu tư cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Trả lại hiện trạng đường dân sinh đã mượn để thi công, hiện đang trong tình trạng hư hỏng nghiêm trọng.
Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Ngãi ghi nhận những kiến nghị của cử tri.
Tổng hợp gửi tới các cơ quan chức năng xem xét giải quyết.